Theo báo cáo của 145 doanh nghiệp trên tổng số hơn 700 doanh nghiệp chế biến xuất khẩu thủy sản của nước ta.
Hiện nay có tới hơn 200.000 tấn hàng tồn kho do thị trường bị thu hẹp bởi dịch bệnh COVID-19.
Mặt hàng tồn kho chủ yếu là các sản phẩm từ thủy sản đông lạnh như cà cha, tôm, mực, bạch tuộc.
Nguyên nhân chính là do tác động mạnh bởi dịch COVID-19, thị trường tiêu thụ tiếp tục bị thu hẹp.
Khi các nước nhập khẩu áp dụng chính sách ngăn chặn lây lan dịch bệnh như cấm biên, đóng cửa các sân bay, bến cảng.
Trong khi đó, tiêu thụ trong nước cũng bị ảnh hưởng khi lực lượng thực phẩm phân phối qua các kênh trường học, nhà hàng, khách sạn bị hạn chế.
Tổng sản lượng thủy sản năm 2020 ước đạt 8,6 triệu tấn, dự kiến nhu cầu tiêu thụ nội địa khoảng 3 triệu tấn, còn lại để phục vụ chế biến và xuất khẩu.